Trong phần chất vấn Bộ trưởng Bộ Công Thương, các đại biểu cho rằng trong thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ buôn bán hàng lậu, hàng giả làm ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Điều này đã cho thấy công tác quản lý thị trường cũng như thanh tra chưa nghiêm. Bộ trưởng Bộ Công Thương đã trả lời các đại biểu chung quanh vấn đề này.
Trong phiên chất vấn trước, đại biểu Lý Tiết Hạnh, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bình Định đã đặt vấn đề về mô hình quản lý thị trường nhằm đấu tranh chống buôn lậu và gian lận thương mại.
Mới đây Chính phủ đã có ban hành cái quyết định của Thủ tướng Chính phủ về tổ chức xây dựng bộ máy của lực lượng quản lý thị trường theo hệ thống ngành dọc xuyên suốt từ trung ương đến địa phương.
Ta chỉ thay đổi về cái mô hình tổ chức, nhưng còn về cái bản chất, cái việc tham gia chỉ đạo và có lãnh đạo một cách toàn diện.
Cái lực lượng quản lý thị trường thì đòi hỏi phải có sự phối hợp chặt chẽ của chính phủ, của các bộ ngành với chính quyền của địa phương.
Và đồng thời chúng tôi cũng sẽ phối hợp để tổ chức hoàn thiện các hệ thống hạ tầng pháp lý, rồi cũng như đổi mới về các cái phương thức hoạt động của lực lượng quản lý thị trường, đặc biệt theo phương án số hóa và ứng dụng công nghệ thông tin.
Theo ý kiến của cử tri và quản lý chính quyền địa phương, lực lượng quản lý thị trường hiện nay đóng góp rất lớn cho sự phát triển của xã hội.
Nhưng đồng thời cũng có một bộ phận là lực lượng tiếp tay cho hoạt động buôn lậu, hàng gian, hàng giả, gây bức xúc trong dư luận xã hội. Đại biểu Nguyễn Thị Quyết Tâm nhấn mạnh. Phần trả lời của Bộ trưởng thì Bộ trưởng đang nói về cái sự phối hợp trong quản lý cái lực lượng này theo cái cơ cấu lại về bộ máy tổ chức. Song Bộ trưởng chưa nói rõ cái vai trò người đứng đầu là Bộ trưởng trong vấn đề này như thế nào. Xin Bộ trưởng cho biết thêm.

đại biểu nguyễn thị quyết tâm nhấn mạnh
Thương cũng cho biết, thời gian tới sẽ xây dựng quy chế phối hợp với chính quyền địa phương nhằm bảo đảm quản lý chặt chẽ và hiệu quả thị trường, kiểm soát được tình trạng hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.